Tại Hà Nội, đồng chí Lê Minh Khái, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao cơ quan chống tham nhũng trực thuộc Tổng thống Liên bang Nga do Phó Chủ tịch Anikin Alexander làm trưởng đoàn.
Tại hội đàm, hai bên đã giới thiệu khái quát về bộ máy chỉ đạo của cơ quan phòng chống tham nhũng hai nước.
Đoàn đại biểu cấp cao cơ quan chống tham nhũng Liên bang Nga đã chia sẻ các định hướng chiến lược trong phòng chống tham nhũng tại Liên bang Nga như kê khai tài sản thu nhập của cán bộ công chức, cách thức tổ chức hoạt động phòng chống tham nhũng ở địa phương, Phòng ngừa thì phải thông báo cho những người có chức có quyền, những người có nắm Конфликту интересов на всех уровнях. Của cơ quan chống Nga thì. phòng ngừa tham nhũng trong mua sắm công.
Hai bên cũng trao đổi về sự phối hợp giữa hai cơ quan tại các diễn đàn đa phương về phòng chống tham nhũng.